Tại trụ sở báo Nhân dân, đại diện lãnh đạo báo Nhân dân đã có buổi tiếp đoàn Đại sứ quán Kazakhstan.
Tại buổi làm việc, ông Medet Makunzanov, Phó đại sứ tham tán công sứ Kazakhstan.
Bày tỏ thiện trí hợp tác về nhiều mặt, trong đó có thông tin truyền thông với các ấn phẩm của báo Nhân dân.
Tờ báo hàng đầu của Việt Nam, đặc biệt là Nhân dân điện tử tiếng Nga.
Bên cạnh đó, Phó đại sứ Kazakhstan cũng bày tỏ mong muốn về khả năng hợp tác giữa hai tờ báo lớn nhất của hai nước trong thời gian tới.
Việc tăng cường hợp tác thông tin giữa hai bên sẽ giúp nhân dân hai nước hiểu biết thêm về đất nước, con người của hai dân tộc.
Trước mắt, báo Nhân dân sẵn sàng hợp tác thông tin với đại sứ Kazakhstan trên các ấn phẩm của báo.
Nhân dịp này, hai bên đã trao quà kỷ niệm để tăng thêm tình hữu nghị, đoàn kết, hợp tác trong thời gian tới.